Hôm nay mùng 1 tháng 9, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã đến dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhân kỷ niệm 74 năm Quốc khánh, 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh và kỷ niệm 50 năm ngày mất của người.
Lễ dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh diễn ra trang trọng tại nhà số 67 trong khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh, Phủ Chủ tịch.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã thành kính dâng hương tưởng nhớ công lao trời biển của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vị lãnh tụ thiên tài của Đảng và dân tộc ta, người thầy vĩ đại của cách mạng Việt Nam, anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới.
Nói chuyện thân mật với cán bộ nhân viên khu di tích, Tổng Bí thư Chủ tịch nước hoan nghênh cán bộ nhân viên khu di tích.
Đã cố gắng làm tốt công việc được giao, gìn giữ, bảo quản những tư liệu.
Hiện vật quý về cuộc đời và sự nghiệp hoạt động cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tiếp tục tuyên truyền giáo dục, giới thiệu với đồng bào trong nước và bạn bè quốc tế.
Đặc biệt là thế hệ trẻ, để mọi người cùng học tập, nhớ ơn và thực hiện những lời căn dặn của người.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đánh giá cao tinh thần phục vụ của cán bộ nhân viên khu di tích.
Anh chị em đã nhận thức rõ vinh dự và trách nhiệm của mình, làm tốt công việc được giao.
Đồng thời nhấn mạnh, cán bộ, nhân viên được làm việc tại đây là một vinh dự.
Nhưng trách nhiệm cũng rất lớn, bởi vậy phải gương mẫu, hơn ai hết phải sống làm việc theo tấm gương của Bác.
Đặc biệt là 50 năm, nửa thế kỷ rồi. Có những người trẻ người ta chưa biết hết đâu.
Cho nên là phải tiếp tục làm cái công tác tuyên truyền giáo dục, giới thiệu về sự nghiệp cuộc đời của Bác.
Cho người ta biết, nhất là với khách quốc tế.
Bác Hồ chúng ta thì nói bao nhiêu cũng không đủ. Vĩ nhân, con người.
Rất là vĩ đại, nhưng bình dị, rất là gần gũi, muôn vàn tình thân yêu là thế.
Thì mong các đồng chí là được làm việc ở đây là rất vinh dự, nhưng trách nhiệm cũng rất lớn.
Gương mẫu hơn ai hết là phải sống, làm việc, học tập theo tấm gương của Bác.
Mà hôm tôi có nói với lại gần 400.
học bác không phải là thuộc lòng không phải là nói trôi chảy cho hay

Và từ trong tim, trong óc, trong máu của mình.
Truyền cho được cái tình cảm vào trong nhân dân để biến thành những cái việc làm cụ thể sinh động.
Có lợi cho nước, cho dân, để theo đúng như lời dạy của Bác hay là để thỏa lòng mong ước của Bác.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước căn dặn, anh chị em vinh dự được công tác làm việc tại khu di tích.
Được gần với bác nhất, nên hơn ai hết phải sống xứng đáng với bác.
Truyền cho được tư tưởng, trí tuệ, tình cảm, tâm hồn, phong cách của Bác vào hàng triệu triệu người đến đây tham quan.
Chứ không phải nói một cách miễn cưỡng, khô khan, không tình cảm.
Lâu nay anh chị em đã làm rất tốt. Bên cạnh đó, khu di tích cần huy động đội ngũ cộng tác viên.
Có cách thức tuyên truyền, lan tỏa sâu rộng hơn nữa tấm gương đạo đức Bác Hồ.
Phong cách, tư tưởng, cuộc đời và sự nghiệp vẻ vang của người tới mọi tầng lớp nhân dân và bạn bè quốc tế.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước thân mật chúc cán bộ nhân viên khu di tích và gia đình luôn dồi dào sức khỏe.
Hạnh phúc, sống, chiến đấu và làm việc theo gương Bác Hồ vĩ đại.